Các bệnh lý về đại tràng mãn tính có thể gây rối loạn tiêu hóa kéo dài.
Làm cho người bệnh gầy yếu, suy kiệt và dẫn đến các biến chứng nguy hiểm.
Vậy bệnh đại tràng nên ăn uống như thế nào cho hợp lý?
Ngay sau đây thì mời quý vị hãy cùng tìm câu trả lời với chúng tôi.
Hiện nay, các bệnh liên quan đến đường tiêu hóa đang ngày càng phổ biến.
Và người bệnh thường phải chung sống suốt đời với những căn bệnh đó.
Ông Thắng ở Thạch Thất, Hà Nội mắc bệnh đại tràng hơn 5 năm.
Trong khoảng thời gian đó, cuộc sống của ông bị đảo lộn, sức khỏe giảm sút. Bệnh của tôi thì.
2012 là bắt đầu thấy hiện tượng triệu chứng thế đau một bên vế về đại tràng và trực tràng.
Dấu hiệu thấy đau trong vòng 3 phút.
Mỗi lần mà đau buổi sáng là phải co một bên đùi kéo lên, nằm nghiêng.
Sức khỏe là bị mất sức khỏe là mất ngủ, riêng đại tràng mất ngủ.
Đấy, cho nên nhìn tôi mắt cứ cuồng.
Nếu mà đi ra ngoài thì người ta bảo bình thường là không biết là bị làm sao.
Đấy, cho nên mất mà đêm ngủ chỉ một tiếng xong là thức suốt đêm.
Không ngủ cứ trằn trọc thôi.
Tương tự như ông Thắng, chị Quỳnh thường xuyên có các triệu chứng đau bụng.
Và gặp phải nhiều khó khăn trong việc ăn uống.
Đến khi kiểm tra. Thì cho kết quả.
Chị gặp phải các vấn đề liên quan đến đường tiêu hóa và đại tràng.
Đại tràng thì mấy hôm nay thì cứ đau bụng, xong rồi là chướng bụng với cả đi ngoài.
Tôi cũng không ăn uống được gì nhiều mà.
Nó nhạt mồm ấy.
Nên là cũng không muốn ăn nên sức khỏe nó suy giảm ấy.
Lúc nào người nó cũng mệt mỏi.
Mà ăn thì cứ sợ nó đầy bụng ấy.
Xong mà đại tràng mấy hôm nay đau bụng như thế thì.
Đau bụng đi ngoài thì cứ ăn xong là lại đi vệ sinh luôn.
Khó chịu cho người.
Đêm ngủ cũng không khó ngủ.
Nhìn chung thì những bệnh nhân mắc bệnh lý về đại trực tràng.
Và nói riêng và bệnh lý về đường tiêu hóa nói chung.
thì thứ nhất là đối hợp bệnh lý về đường tiêu hóa nói chung
Chế độ ăn, ăn uống và sinh hoạt hợp lý.
Thứ hai là bệnh nhân cần phải có những vận động, không thể.
Với những cái bệnh lý mà đường tiêu hóa, đặc biệt là tiêu hóa dưới.
Rất nhiều tình trạng được gây ra là do cái chế độ ăn uống, sinh hoạt và vận động của bệnh nhân không hợp lý.
Ví dụ như nhân viên văn phòng ngồi quá nhiều.
Tình trạng không đứng dậy đi lại.
Và họ phát sinh ra những cái tổn thương kiểu dạng trĩ.
Hoặc là khi mà họ làm việc ấy, họ.
Cảm giác buồn đi vệ sinh ấy.
Họ cố gắng nhịn rất.
Là lâu do tình trạng viêm đại trực tràng.
Các bệnh liên quan đến đại tràng mãn tính.
Có thể gây rối loạn tiêu hóa kéo dài.
Làm cho người bệnh gầy yếu, suy kiệt.
Do đó, bệnh nhân thường gặp khó khăn trong việc lựa chọn thực phẩm.
Và chế độ dinh dưỡng để bảo đảm sức khỏe.
Hầu hết là cái bị đại tràng ăn uống kiêng khem nhiều.
Nhà ăn cá này hay là ăn tôm.
Này, mình không ăn được.
Ví dụ thịt luộc hay là thịt ba chỉ chẳng hạn.
Mình thèm lắm cũng không dám ăn.
Ăn là nó bị đầy hơi.
Trong cái cuộc sống là nó vất vả.
Cái về sức khỏe là nó kém đi.
Nói đúng là cái kém đi.
Cuối năm 2018 tôi thấy hiện tượng.
Sút cân, sút mất 3 cân.
Ra Tết là thấy sút 3 cân.
Là mất 6 cân.
Cả ông Thắng và chị Quỳnh.
Đều không phải là những người làm việc trong môi trường áp lực.
Hay có tiền sử về các bệnh đường tiêu hóa.
Xong, do thói quen ăn uống.
và sinh hoạt không hợp lý.
Nên bệnh đại tràng xuất hiện.
Chính bản thân người bệnh cũng không biết.
Tất cả những cái thói quen.
Mà sinh hoạt không tốt.
Thì đều ảnh hưởng lớn đến cái đại tràng.
Tôi lấy thí dụ như thế là chúng ta buồn đi ngoài.
Chẳng hạn chúng ta nín chẳng hạn thì sau đấy chúng ta sẽ dẫn đến.
Việc gọi là chúng ta khó chịu.
Rồi là nó táo bón.
Hoặc là chúng ta ăn uống không hợp vệ sinh.
Rồi là khi chúng ta ăn quá nhiều mỡ.
Quá nhiều đường chẳng hạn.
Thì nó cũng là những cái là ảnh hưởng.
Tất cả những cái thói quen đó.
Chúng tôi cho là không tốt.
Ăn thức ăn nóng quá, lạnh quá.
cũng là như vậy
Những biểu hiện của bệnh đại tràng.
Như cảm thấy khó chịu ở bụng, sút cân, mệt mỏi.
Thường rất dễ bị nhầm với những bệnh lý thông thường khác.
Gây ra do thói quen ăn uống.
Vì vậy, người bệnh thường rất chủ quan.
Tuy nhiên, viêm đại tràng không có các biện pháp điều trị.
Sẽ rất dễ dẫn tới ung thư đại tràng.
Theo thống kê, ở Việt Nam hiện nay.
Có 4 triệu người mắc bệnh đại tràng mãn tính.
Con số này cao gấp 4 lần.
Con số mắc bệnh trung bình trên toàn cầu.
Các bệnh lý liên quan đến đại tràng.
Sẽ dẫn đến nhiều biến chứng nguy hiểm.
Và có thể dẫn đến ung thư.
Tại Việt Nam, ung thư đại trực tràng.
Đứng thứ tư trong số 10 bệnh ung thư phổ biến nhất.
Và cướp đi sinh mạng.
Của khoảng 6.000 người mỗi năm.
Đối với người bệnh.
Việc điều chỉnh các thói quen trong ăn uống sinh hoạt.
Một cách khoa học.
Và khám sức khỏe đường tiêu hóa định kỳ.
Là cách tốt nhất.
Để làm giảm các biến chứng.
Do các bệnh lý về đại tràng gây ra.
Không nên sử dụng nhiều thực phẩm chiên rán.
Và thực phẩm nhiều đường.
Hạn chế muối.
Ăn nhiều loại hoa quả và các loại hạt.
Điều này giúp cho việc đi đại tiện tốt.
Giúp vi khuẩn trong ruột phát triển cân bằng.
Đối với các loại thực phẩm chứa đạm.
Nên ưu tiên cho đạm thực vật.
Đối với đạm động vật.
Như gia súc, gia cầm.
Nên ưu tiên chọn thịt màu trắng.
Như thịt gà, cá.
Nên đi kiểm tra sức khỏe.
Khi thường xuyên gặp các triệu chứng sau.
Táo bón và tiêu chảy xen kẽ nhau.
Trong phân có chất nhầy.
Và máu sợi.
Khi đi đại tiện.
Hậu môn có cảm giác đau, nóng rát.
Những người thường xuyên sử dụng rượu bia.
Những người cao tuổi.
Từ 40 tuổi trở lên.
Căng trướng bụng dưới.
Chán ăn, sút cân nhanh chóng.
Cơ thể mệt mỏi.